Thưa quý vị, Bộ Y tế mới đây thông báo về trường hợp mắc cúm gia cầm AH9N2 đầu tiên tại Việt Nam.
Trên thế giới chưa xảy ra dịch lớn trên người do chủng virus này gây ra, tuy nhiên thì đã có trường hợp tử vong.
Tại Việt Nam thì từ đầu năm 2024 đến nay, cả nước đã ghi nhận 6 ổ dịch cúm gia cầm tại nhiều tỉnh thành.
Và đã có ca tử vong đầu tiên sau 9 năm kể từ năm 2009.
Trong khi đó thì hiện nay thời tiết thay đổi thất thường khiến virus cúm gia cầm dễ dàng sinh sôi.
Bộ Y tế đưa ra nhận định trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Nhất là trong bối cảnh các nước láng giềng vẫn không ngừng gia tăng số ca mắc.
Theo Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trước đây tại nước ta từng phát hiện virus cúm AH9N2.
lưu hành trên đàn gia cầm, gần đây mới phát hiện ca đầu tiên lưu hành trên người.
Đây là virus cúm gia cầm độc lực thấp.
Thường gây triệu chứng nhẹ và không gây chết gia cầm hàng loạt.
Loại virus cúm gia cầm có độc lực cao, đáng quan ngại là AH5N1.
Trường hợp nhiễm virus cúm AH5N1 trên người gần đây nhất được báo cáo vào tháng 10 năm 2022 tại Phú Thọ.
Và một trường hợp tử vong khác do cúm gia cầm AH5N1 được báo cáo vào tháng 3 năm 2024 tại tỉnh Khánh Hòa.
Cúm gia cầm này thì nó có đặc biệt là nếu như là chúng ta tiếp xúc gần với các cái cúm gia cầm.
Thế thì là thông qua giết mổ hay ăn ăn mà động vật gia cầm chưa nấu chín kỹ hoặc là không rõ nguồn gốc.
Nói chung là gia cầm mà có nhiễm cúm á thì có khả năng lây lan cho người.
Và đặc biệt là cái tỷ lệ tử vong khá cao thì người ta tính toán là khoảng.
52,8% những cái trường hợp này mắc này là đã tử vong.
Trên thế giới, từ cuối năm 2023 đến nay, ghi nhận nhiều đợt bùng phát cúm gia cầm trên động vật.
Ở tất cả các khu vực, chủ yếu là do chủng virus cúm AH5N1 trong nước.
Theo thông tin.
Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Dịch cúm gia cầm vẫn được ghi nhận rải rác trên đàn gia cầm ở nhiều địa phương.
Bộ Y tế nhận định, trong thời gian tới vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Về dịch cúm gia cầm vẫn xảy ra trên đàn gia cầm khắp cả nước.
Đặc điểm di cư bây giờ nó cũng thay đổi, biến động theo thời tiết, biến động theo biến đổi khí hậu.
Thì những cái đấy là chúng ta khả năng khống chế của chúng ta còn rất khó.
Để chủ động phòng chống cúm gia cầm lây nhiễm sang người, Cục Y tế Dự phòng đề nghị các địa phương tổ chức kiểm tra nguồn lây và xử lý triệt để ổ dịch.
Tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc mới, thu dung cách ly điều trị theo quy định của Bộ Y tế.
Và chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Sự kiện trạm sạc sức bền 24 giờ khổng lồ vừa được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh với nhiều hoạt động trải nghiệm thú vị.
Giúp cho các bậc phụ huynh và các em nhỏ hiểu hơn về sức bền và cách cải thiện sức bền để chinh phục thử thách mỗi ngày.
Chiếc đồng hồ khổng lồ này mô phỏng một ngày dài của bé từ 7 giờ sáng đến 7 giờ tối.
Đi theo chiều kim đồng hồ, phụ huynh và các bé được cùng nhau tham gia vào các môn vận động thể chất như bóng rổ, đạp xe, tập nhảy.
Cũng như rèn luyện trí tuệ với thử thách siêu trí nhớ, siêu từ vựng, toán học và logic.
Những hoạt động trải nghiệm tại trạm sạc sức bền 24 giờ khổng lồ.
Ra đời nhằm nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của sức bền đối với các hoạt động trong ngày của trẻ.
Thông qua truyền thông dinh dưỡng và thúc đẩy các hoạt động học đường.
Chúng tôi cam kết phối hợp với các bậc phụ huynh, các giáo viên và cơ quan ban ngành Việt Nam để vun đắp một thế hệ trẻ Việt Nam bền bỉ.
Sức bền của trẻ cũng giống như viên pin này, cần được sạc đúng cách để luôn tràn trề năng lượng trong 24 giờ mỗi ngày.
Theo kết quả nghiên cứu lâm sàng vừa được Viện Dinh dưỡng Quốc gia công bố vào tháng 1 năm 2024.
Uống sữa lúa mạch kết hợp với các hoạt động thể chất hàng ngày góp phần cải thiện sức bền của trẻ em Việt Nam.
Sau thành phố Hồ Chí Minh, sự kiện trạm sạc sức bền 24 giờ khổng lồ sẽ tiếp tục được tổ chức từ ngày thứ Sáu.
Hai tháng 4 đến hết Chủ nhật ngày 14 tháng 4 tại Aeon Mall Long Biên, Hà Nội.
Hứa hẹn thu hút hàng ngàn gia đình tham gia, đem đến một không gian tham quan và trải nghiệm đầy hấp dẫn.
Thưa quý vị, niềm vui mừng phấn khởi của người dân tại xã Đắc Xú, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Khi tuyến đường Phan Bội Châu được đầu tư nâng cấp mở rộng chưa kéo dài được bao lâu.
Thì mới đây hàng chục hộ dân đã lo lắng và kiến nghị về tình trạng đơn vị thi công.
Trong quá trình lưu đường làm rung lắc, làm sụt lún, nứt nhà.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Con Tum.
Tuyến đường được thi công từ thị trấn Ngọc Hồi đi xã Đắc Xú có chiều dài hơn 4 km với tổng vốn đầu tư là 246 tỷ đồng.
Sau hơn 6 tháng triển khai, nhiều hộ dân sống lân cận khu vực đơn vị thi công đã phản ánh quá trình lưu đường.
Gây rung lắc, làm sụt lún, nứt nhà.
Hưởng đến cuộc sống.
Mong muốn làm sao là chính quyền địa phương hoặc là mọi cái tổ chức làm sao bảo đảm cái cuộc sống cho bà con.
Cái đó là tôi hạnh phúc nhất.
Đơn vị này là thi công đã được 6 tháng rồi, nhưng mà mới đây do là nứt lên ra các hộ dân cũng đã tới ngăn chặn.
Và cũng để nói với bên ban thi công là làm thế nào để xem xét cho hộ dân, đền bù cho các hộ dân là đã bị nứt nhà.
Nên chúng em.
Các hộ dân đây mới phải ra ngăn chặn các xe lu để đỡ cái độ nứt của căn nhà lên.
Ủy ban nhân dân xã Đắc Xú đã phối hợp với các đơn vị tiến hành kiểm tra, đo đạc, xác định nguyên nhân.
Và đề xuất giải pháp xử lý nhằm ổn định tâm lý và đảm bảo cuộc sống cho người dân.
Từ đầu năm đến nay thì trong quá trình thi công, từ đầu năm được ghi nhận là 15 trường hợp là ý kiến.
Gây ảnh hưởng về nhà ở.
Giếng nước khu vực lân cận chỗ đơn vị thi công.
Thì ban xã đã kiến nghị là phối hợp với ban quản lý dự án để xuống làm việc thống nhất phương án đo đạc.
Tìm rõ nguyên nhân, giải pháp để tham mưu Ủy ban huyện.

Huyện Ngọc Hồi cũng đã chỉ đạo các cơ quan, đơn vị có liên quan khẩn trương tham mưu.
Giải quyết các phản ánh của người dân, tránh để sự.